Thưa quý vị, sáng nay sau khi Quốc hội thông qua một số luật và nghị quyết.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, việc Quốc hội thông qua luật đất đai sửa đổi đã hoàn thành.
Một trong những nhiệm vụ lập pháp quan trọng hàng đầu của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Luật đất đai sửa đổi cùng với luật nhà ở sửa đổi, luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Sẽ có hiệu lực đồng thời từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, đáp ứng yêu cầu hoàn thiện đồng bộ chính sách pháp luật.
Về quản lý và sử dụng đất phù hợp với thể chế phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Để nguồn lực đất đai được quản lý khai thác, sử dụng tiết kiệm, bền vững, hiệu quả cao nhất.
Đáp ứng yêu cầu đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, công bằng và ổn định xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Nghị quyết về một số cơ chế chính sách đặc thù thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Quyết định các vấn đề liên quan đến tài chính ngân sách.
Năm 2024 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn 2021.
Và hướng tới Đại hội 14 của Đảng.
Từ thành công của kỳ họp đầu tiên trong năm mới 2024, tôi đề nghị Quốc hội tiếp tục phát huy tinh thần.
Lập pháp chủ động, giám sát hiệu quả, quyết sách kịp thời, bứt phá phát triển.
Để cùng chính phủ, các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2024.
và giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đưa đất nước ta phát triển nhanh và bền vững.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các cấp các ngành, các địa phương quán triệt sâu sắc.
Triển khai đồng bộ, kịp thời, toàn diện các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội.
Và các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp tại nghị quyết số 01 và 02 ngày 5 tháng 1 năm 2024 của Chính phủ.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu của năm mới, kiên quyết không để xảy ra tình trạng đầu năm đủng đỉnh, cuối năm vội vàng.
Theo dõi sát diễn biến, dự báo tình hình trong nước và thế giới, có giải pháp, chính sách phù hợp.
Ngay sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 5, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Bùi Văn Cường đã chủ trì họp báo về kết quả kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, sau khi thông báo nhanh về một số kết quả của kỳ họp, đại diện các cơ quan của Quốc hội.
Đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí, một vấn đề được đông đảo phóng viên báo chí quan tâm.
Là những điểm nhấn đột phá của dự án luật đất đai sửa đổi.
Việc xem xét cấp giấy chứng nhận cho những trường hợp không có giấy tờ, không vi phạm pháp luật về đất đai.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2024, cũng như việc ban hành nghị định hướng dẫn để kịp thời đưa luật vào cuộc sống.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội cũng đã trả lời các câu hỏi xung quanh một số điểm mới của nghị quyết.
Quy định một số cơ chế chính sách đặc thù thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2021-2025, giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2023, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã chủ động tích cực phát huy tinh thần đoàn kết, khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn theo đúng chương trình kế hoạch đề ra, thực hiện hiệu quả công tác lập pháp và công tác giám sát.
Và nhiều lĩnh vực công tác khác.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận đánh giá về một số kết quả công tác, về các mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ trong năm 2024.
Trong đó nhấn mạnh cần thực hiện tốt hơn nữa công tác đánh giá, dự báo tình hình, xác định những đặc điểm cụ thể tác động.
Tới công tác lập pháp của lĩnh vực đặc thù là quốc phòng an ninh, từ đó tham mưu thẩm định, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó có phương pháp triển khai công việc một cách bao quát khoa học cụ thể với tinh thần lập pháp chủ động, giám sát hiệu quả.
Và quyết định nhanh, chính xác những vấn đề quan trọng.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ thống nhất cao với nội dung báo cáo trung tâm.
Những kết quả thành tích mà Ủy ban Quốc phòng và An ninh đạt được, cũng như những phương hướng công tác mà Ủy ban đề ra.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Đã luôn phối hợp đồng hành, chia sẻ với lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp giúp đỡ hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học luận cứ khoa học cho việc đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung tham luận, cung cấp những góc nhìn đa dạng nhiều chiều.
Làm rõ hai vấn đề chính là xác lập những luận cứ lý thuyết thực tiễn cơ bản cho việc đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đề xuất kiến nghị các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhằm góp phần tích cực xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh, an toàn lành mạnh.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu tổng kết hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, qua hội thảo, các đại biểu đã một lần nữa khẳng định vị trí, vai trò.
Tầm quan trọng của công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cần tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong phòng chống tội phạm.
Theo cơ chế Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, cơ.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội trong phòng chống tội phạm, xác định công tác phòng chống tội phạm là nhiệm vụ quan trọng cấp bách, thường xuyên, liên tục và lâu dài.
Đặc biệt chú trọng hoạt động phòng ngừa tội phạm từ sớm từ xa, từ khi tội phạm mới manh nha hình thành.
Phòng ngừa phải bắt đầu từ cơ sở, từ quản lý con người, quản lý dân cư, từ khi soạn thảo tham mưu cơ chế chính sách pháp luật.
Chú trọng phòng ngừa xã hội với việc hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý nhà nước về kinh tế xã hội.
Kịp thời phát hiện, bịt kín những sơ hở thiếu sót, không để tội phạm lợi dụng hoạt động, phát hiện, hòa giải kịp thời mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Đồng thời cần chủ động tích cực tấn công trấn áp, phát hiện, điều tra, xử lý kịp thời nghiêm minh mọi hành vi phạm tội.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định các tham luận và ý kiến phát biểu tại hội thảo đã phân tích, đánh giá và kiến nghị.
Tiếp tục kế thừa, nâng cao hiệu quả các biện pháp đã và đang thực hiện.
Trong đó giải pháp mang tính chiến lược, căn cơ lâu dài để khắc phục nguyên nhân, điều kiện phát sinh tội phạm là phải triển khai tổng thể.
Đồng bộ, kết hợp hài hòa, hợp lý các yếu tố kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, giáo dục, pháp luật.
Ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai công tác năm 2024 của Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Hai mươi ba, Cục Đối ngoại đã nghiêm túc triển khai đồng bộ toàn diện các giải pháp phục vụ các mặt công tác công an.
Đóng góp tích cực triển khai thành công đường lối đối ngoại của Đảng.
Thông qua hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế, lực lượng Công an Nhân dân đã đóng góp quan trọng, hiệu quả.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch, chống phá xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Mặt khác, thông qua đối ngoại, Bộ Công an tiếp tục tranh thủ được nguồn lực từ nước ngoài.
Hỗ trợ hiệu quả cho công tác hiện đại hóa của lực lượng công an nhân dân.
Năm 2023 cũng ghi dấu ấn đậm nét về công tác đối ngoại của lực lượng công an nhân dân.
Khi lần đầu tiên cử đoàn công tác tham gia các hoạt động cứu nạn cứu hộ quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Và tiếp tục cử mới các sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Góp phần nâng cao hình ảnh uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Đối ngoại.
Phải gắn công tác đối ngoại của Công an Nhân dân với chiến lược đối ngoại của Đảng.
Đồng thời nhấn mạnh, Cục Đối ngoại cần chú trọng công tác quản lý nhà nước về hoạt động đối ngoại Công an Nhân dân.
Chủ động xây dựng chương trình hợp tác quốc tế, thực hiện quản lý công tác trao đổi đoàn theo hướng hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt, quan tâm làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, bảo vệ bí mật nhà nước, xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Đồng thời thắt chặt đoàn kết nội bộ trong đơn vị, nêu cao tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ lẫn nhau.
Nhân dịp này, hội nghị cũng đã trao nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học.
Hoạt động trinh sát trên không gian mạng, lý luận và thực tiễn.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được 42 bài viết của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Chuyên gia thực tiễn, các nhà khoa học trong ngành công an.
Hội thảo góp phần làm rõ nhận thức lý luận và đánh giá thực tiễn hoạt động trinh sát trên không gian mạng.
Của lực lượng công an trong tình hình hiện nay.
Kết quả hội thảo góp phần hoàn thiện lý luận bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ hiệu quả công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học và đào tạo nguồn nhân lực bảo vệ an ninh quốc gia chất lượng cao.
Qua đó tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Kết quả hội thảo cung cấp luận cứ khoa học phục vụ công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức hoạt động trinh sát.
Trên không gian mạng của lực lượng công an nhân dân, góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Thưa quý vị, từ năm 2022 tới nay, Bộ Công an đã cử 6 sĩ quan làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan, cử một sĩ quan làm nhiệm vụ tại phòng cảnh sát Liên Hợp Quốc.
Các sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam khi tham gia thực hiện nhiệm vụ đều phát huy những phẩm chất, năng lực, trình độ chuyên môn.
Thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Với mục tiêu tiếp tục đóng góp nhiều hơn cho hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Và thực hiện các mục tiêu mà nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thời gian vừa qua, Bộ Công an đã nghiêm túc triển khai nhiều hoạt động cụ thể.
Mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 1 vừa qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập.
Và ra mắt đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Đây là một sự kiện đặc biệt quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới của lực lượng gìn giữ hòa bình.
Công an Nhân dân Việt Nam cũng như sự lớn mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung.
Sự ra đời của đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 là bước tiến mới sau thành công bước đầu.
Về việc cử các tổ công tác thuộc lực lượng công an nhân dân tham gia gìn giữ hòa bình tại các phái bộ.
Sự kiện này cũng thể hiện mạnh mẽ, cụ thể cam kết của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an Việt Nam.
Đã nhiều lần được khẳng định với bạn bè quốc tế về việc tham gia tích cực.
Có trách nhiệm duy trì hòa bình ổn định, phát triển.
công an nhân dân việt nam cũng như sự ra đời của lực lượng gìn giữ hòa bình số một là bước tiến mới sau thành công bước đầu về việc cử các tổ công tác thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình